công an tỉnh quảng ngãi tổ chức các hoạt động rơi nổi hướng tới kỷ niệm bảy mươi năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân và mười năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc